Hai bên đã trao đổi thẳng thắn về việc ổn định tình hình ở khu vực biên giới Ấn Độ Trung Quốc.
Hai bên nhất trí thực hiện nghiêm túc các thỏa thuận quan trọng mà lãnh đạo hai nước đạt được.
Tăng cường liên lạc trên thực địa, tránh gây hiểu lầm.
Bên cạnh đó, hai bên cũng nhất trí tổ chức các cuộc đàm phán cấp chỉ huy quân sự tiếp theo.
Sớm nhất có thể và cùng nhau gìn giữ hòa bình, yên tĩnh ở khu vực biên giới chung.
Ủy ban tranh luận Tổng thống Mỹ công bố 6 chủ đề cho cuộc tranh luận đầu tiên.
Giữa đương kim Tổng thống Mỹ Donald Trump và cựu Ngoại trưởng Joe Biden.
Sáu chủ đề tranh luận gồm hồ sơ của ông Donald Trump và ông Joe Biden.
Tòa án tối cao, kinh tế, đại dịch COVID-19, vấn đề chủng tộc và bạo lực ở các thành phố.
Và tính toàn vẹn của bầu cử.
Những chủ đề này do người điều hành cuộc tranh luận là biên tập viên Chris Wallace.
Của đài Fox News lựa chọn.
Cuộc tranh luận diễn ra tại thành phố Cleveland, bang Ohio.
Bắt đầu lúc 9 giờ ngày 30 tháng 9 theo giờ Hà Nội và kéo dài 90 phút.
Các ứng viên có 15 phút để tranh luận về mỗi chủ đề.
Ủy ban tranh luận lưu ý các chủ đề được thảo luận có thể thay đổi do diễn biến tin tức.
Hôm nay, Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko đã tuyên thệ nhậm chức nhiệm kỳ mới.
Sau cuộc bầu cử tổng thống ngày 9 tháng 8 vừa qua.
Phát biểu tại buổi lễ nhậm chức, Tổng thống Lukashenko bày tỏ tự hào.
Với nhân dân Belarus đã bảo vệ cuộc sống hòa bình và chủ quyền của đất nước.
Ông cũng cho biết đất nước đã trải qua thách thức về sự bền vững.
Và ngày nhậm chức là ngày chiến thắng của toàn dân.
Ông khẳng định sẽ tiếp tục dành ưu tiên cho các chính sách xã hội.
Cam kết sẽ có trách nhiệm đối với những người dân trung thành với Tổ quốc.
ông lukashenko lần đầu tiên đảm nhận chức tổng thống belarus từ ngày hai mươi tháng bảy năm một nghìn chín trăm chín mươi bốn

Thưa quý vị, phiên họp Đại hội đồng Liên Hợp Quốc lần thứ 75 tiếp tục chứng kiến sự đối đầu căng thẳng.
Và cạnh tranh giữa những nước lớn, đặc biệt là Mỹ và Trung Quốc.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres cho rằng.
Cục diện thế giới đang diễn tiến theo một chiều hướng nguy hiểm.
Và cần phải làm mọi điều có thể để tránh một cuộc chiến tranh lạnh.
Không nằm ngoài dự đoán, phiên họp Đại hội đồng Liên Hợp Quốc lần thứ 75.
Tiếp tục chứng kiến sự đối đầu căng thẳng và cạnh tranh giữa những nước lớn.
Đặc biệt là Mỹ và Trung Quốc.
Tổng thống Mỹ Donald Trump đã sử dụng bài phát biểu của mình.
Tại phiên thảo luận chung của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc để công kích Trung Quốc.
Ngay từ đầu bài phát biểu, ông Donald Trump khẳng định Trung Quốc cần phải có trách nhiệm.
Giải trình về những hành động của mình liên quan đến đại dịch COVID-19.
Trung Quốc đã đóng cửa đất nước trong khi vẫn cho phép các chuyến bay rời khỏi Trung Quốc.
Và phát tán virus ra cả thế giới.
Chính phủ Trung Quốc và Tổ chức Y tế Thế giới đã có những tuyên bố sai lầm.
Rằng không có bằng chứng lây nhiễm từ người sang người.
Sau đó họ lại sai lầm khi nói rằng những người không có dấu hiệu sẽ không lây lan bệnh dịch.
Liên Hợp Quốc cần phải buộc Trung Quốc chịu trách nhiệm về hành động của mình.

Tổng thống Trump cũng khẳng định sẽ bảo đảm phân phối vaccine.
Và kêu gọi sự hoạt động hiệu quả hơn nữa của Liên Hợp Quốc.
Tập trung vào những vấn đề lớn của thế giới.
Không đả động đến Mỹ, khẳng định không muốn chiến tranh lạnh hay nóng với bất cứ ai.
Nhưng bài phát biểu của Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Như một lời chỉ trích ngầm nhằm vào Mỹ khi kêu gọi sự hợp tác toàn cầu.
Để đối phó với COVID-19 với sự dẫn dắt của Tổ chức Y tế Thế giới.
Cơ quan mà Mỹ gọi là con rối của Trung Quốc và đã rút khỏi tư cách thành viên.
Đối phó với dịch COVID-19, chúng ta nên tăng cường đoàn kết và vượt qua những thách thức cùng nhau.
Chúng ta nên tuân theo các hướng dẫn khoa học, thúc đẩy vai trò hàng đầu của Tổ chức Y tế Thế giới.
Đẩy mạnh một phản ứng quốc tế chung đối phó với dịch bệnh.
Cần phải loại bỏ bất cứ nỗ lực nào chính trị hóa hay cáo buộc vô căn cứ.
Không công khai chỉ trích Mỹ trên bục phát biểu Liên Hợp Quốc.
Nhưng đại sứ Trung Quốc tại Liên Hợp Quốc Trương Quân gọi cáo buộc của Mỹ là vô căn cứ.
Đồng thời chỉ trích Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Lạm dụng bục phát biểu của Liên Hợp Quốc để khiêu khích đối đầu và gây chia rẽ.
Với dấu mốc son 75 năm tuổi, có nhiều điều Liên Hợp Quốc có thể tự hào.
Trong việc hướng đến mục tiêu hòa bình và phát triển bền vững cho người dân trên thế giới.
Tuy nhiên, xung đột, cạnh tranh nước lớn, chính trị cường quyền.
Chủ nghĩa đơn cực đang tạo ra hàng loạt các thách thức cho thế giới.
Đại dịch COVID-19 với những hệ lụy, đối đầu Mỹ-Trung hay căng thẳng Nga-Mỹ.
với việc hai bên rút khỏi một loạt các hiệp ước kiểm soát vũ khí.
Khơi mào cho một cuộc chạy đua vũ khí hạt nhân và nguy cơ của một cuộc chiến tranh lạnh.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres khẳng định.
Thế giới đang diễn tiến theo một định hướng nguy hiểm và cần phải làm mọi điều có thể.
Để tránh một cuộc chiến tranh lạnh.
Thế giới cần một lệnh ngừng bắn toàn cầu để chấm dứt các cuộc xung đột.
Đồng thời tránh một cuộc chiến tranh lạnh mới.
Chúng ta đang đi theo một định hướng rất nguy hiểm.
Thế giới không có tương lai nơi hai nền kinh tế lớn nhất chia cắt địa cầu.
Bằng một sự đứt gãy lớn khi mỗi bên với các quy định thương mại và tài chính của mình.
Cũng như các chia cắt địa chính trị và quân sự.
Chúng ta cần phải tránh tất cả những điều này bằng mọi giá.
Căng thẳng gia tăng giữa hai nền kinh tế lớn nhất thế giới.
Đã khiến các nhà lãnh đạo thế giới lo ngại.
Khi những con voi quần nhau, cỏ cây cũng bị san phẳng.
Tổng thống Pháp Emmanuel Macron thì khẳng định.
Châu Âu và các nước khác không nên trở thành những người quan sát vô dụng.
Trong một trật tự thế giới được định hình bởi sự đối đầu Mỹ-Trung.
Thế giới ngày nay không thể bị thống trị bởi sự đối đầu giữa Mỹ và Trung Quốc.
Cuộc khủng hoảng này, sự sụp đổ các cấu trúc hợp tác yêu cầu chúng ta.
Phải xây dựng lại một trật tự mới và đảm bảo rằng chúng ta sẽ chia sẻ trách nhiệm chung ở châu Âu.
Những thách thức mà thế giới đang phải đối mặt.
Càng cho thấy vai trò quan trọng của Liên Hợp Quốc.
Trung tâm điều phối hành động chung của các quốc gia.
Tuy nhiên, với một thế giới đang có sự biến đổi.
Cải tổ một cách toàn diện và có hệ thống, phù hợp với tình hình quốc tế.
Mới đang là một yêu cầu cấp thiết nhằm tiếp tục bảo đảm vai trò và vị thế.
Của tổ chức đa phương lớn nhất thế giới này.
Canada đang chứng kiến các ổ dịch bùng phát trên toàn quốc, từ trường học đến công sở.
Đại dịch COVID-19 những ngày gần đây đã bùng phát mạnh trở lại.
Ở hai tỉnh bang đông dân nhất Canada là Ontario và Quebec.
Buộc giám đốc y tế công cộng của Quebec phải tuyên bố bước vào làn sóng lây nhiễm thứ hai.
Tỉnh Quebec của Canada ngày 20 tháng 9 thông báo thắt chặt hơn nữa các quy định.
Về tụ tập ở không gian trong nhà, đồng thời nâng mức cảnh báo đối với một số khu vực trong tỉnh.
Trong đó có thành phố Montreal và Quebec City.
Tuy nhiên, tình hình hiện đã nghiêm trọng trên quy mô toàn tỉnh.
Và người dân cần tuân thủ những quy định về hạn chế tụ tập.
Những hướng dẫn về y tế để ngăn chặn lại đà lây nhiễm của dịch bệnh.
Còn tại tỉnh Ontario, giới chức địa phương cảnh báo việc ứng phó với làn sóng thứ hai sẽ phức tạp hơn.
Do thời điểm hiện nay cũng là mùa cúm và hệ thống y tế còn phải xử lý các ca phẫu thuật bị tồn đọng trong thời gian qua.
Trong khi tại tỉnh Madrid, toàn bộ chỉ số liên quan đến dịch COVID-19 đang có xu hướng xấu đi.
Lực lượng cứu hộ phát hiện hơn 450 con cá voi hoa tiêu bị mắc cạn.
Trong đó có 200 con đã chết ở gần bờ biển phía nam Australia.
Đơn vị cứu hộ đang nỗ lực giải cứu 270 con còn lại.
Nhà điều phối giải cứu.
Kiêm giám đốc khu vực của dịch vụ động vật hoang dã cho biết số cá voi chết sẽ còn gia tăng.
Sau khi máy bay trực thăng cung cấp dữ liệu giám sát bằng tia hồng ngoại.
Việc phát hiện thêm 200 xác cá voi khiến cho đây là vụ sinh vật biển mắc cạn nghiêm trọng nhất trong lịch sử của bang.
Các nhà nghiên cứu đang nỗ lực tìm hiểu đầy đủ về hành vi của cá voi.
Gồm nguyên nhân khiến chúng bị mắc kẹt hàng loạt.
Tuy nhiên, một số nhà khoa học cho rằng do chúng là động vật có tính xã hội cao.
Khi một con cá voi hoa tiêu lạc đường và bị mắc cạn.
Các thành viên khác của đàn sẽ bơi tới giúp và bị mắc cạn theo.